Đã từ lâu, cải lương được biết đến là loại hình văn hóa nghệ thuật đặc trưng tiêu biểu của miền Nam Việt Nam.
Tuy nhiên, theo dòng chảy của thời gian thì loại hình nghệ thuật đáng tự hào ấy đang đứng trước nguy cơ bị mai một.
Khi mà phải đối diện với rất nhiều khó khăn và thách thức trong thời kỳ mới.
Thời gian qua, sân khấu cải lương ngày càng vắng khách.
Nguyên nhân chính là do những năm gần đây, tính chất và cấp bậc văn học bộc lộ trong ca từ.
Và đối thoại không ở mức cao, không đến được với khán giả.
Kịch bản có đề tài về nội dung xã hội, đề tài cách mạng còn khiên cưỡng, lực lượng sáng tác và biểu diễn khan hiếm.
Cùng với đó, nhu cầu rạp không đủ cho những đoàn chính quy hoạt động theo quy chế nhà nước.
Nên bất cập này ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng nghệ thuật chung cho những tổ chức hoạt động xã hội hóa.
Cũng như các điều kiện về kinh tế, vô hình chung tạo nên những rào cản lớn trong việc tập trung phát triển sân khấu cải lương ngày nay.
Nhà hát Cải Lương Trung ương.
Là một ví dụ điển hình khi đơn vị đang đứng trước những khó khăn như vậy.
Tôi nói đơn giản như là kinh phí này, mình muốn làm một cái chương trình hoành tráng.
Nhưng cái mặt kinh tế nó hạn chế, mình không được đầu tư đến nơi đến chốn.
Thì tất cả mọi cái năng lực, cái tố chất, năng khiếu của anh em và cái lòng nhiệt huyết của anh em.
Đạo diễn, tất cả mọi người trong ekip có muốn làm tốt hơn nữa cũng bị hạn chế.
Trước thực trạng đó, các cơ quan, đơn vị nghệ thuật vẫn đang nỗ lực hết mình để khắc phục những khó khăn.
Tìm ra hướng giải quyết hợp lý nhất để gìn giữ, bảo tồn, phát huy nghệ thuật sân khấu cải lương.
Vừa đến được với đông đảo khán giả nhưng vẫn không làm mất đi giá trị nghệ thuật vốn có.
Chúng tôi đang cố gắng nỗ lực hết mình với nhiều phương diện.
Một là một mặt là chúng tôi dàn dựng những cái vở diễn thật là hay.
Để mà kéo khán giả quay trở lại.
Hai nữa là đang nỗ lực mong muốn nhà nước là cho nhà hát có một cái nhà để hát.
Để chúng tôi có một cái địa điểm, một cái địa chỉ rất là cụ thể.
Mỗi một lần mà khán giả muốn tìm đến với nhà hát cải lương Việt Nam.
Còn hiện nay thì khó khăn chồng chất khó khăn.
Nhưng mà chúng tôi vẫn không ngừng lại cái sự nỗ lực đó.
Và vẫn luôn luôn có một cái niềm tin.
Là rồi với cái lòng yêu nghề.
Với cái sự cố gắng nỗ lực của cả một tập thể.
Thì chúng tôi sẽ giữ được cái lượng khán giả cho mình.
Và cho những cái tác phẩm của mình đã được từng đạt giải cao.
Được có cái sức lan tỏa rộng rãi với khán giả trong cả nước.
Tuy nhiên, sự nỗ lực của một số bộ phận là chưa đủ.
Để thúc đẩy sân khấu cải lương có những bước phát triển bền vững, mạnh mẽ trong thời gian tới.
Cần có sự chung tay, chung sức của nhiều đơn vị trong việc quản lý, tổ chức chuyên nghiệp.
Cao hơn nữa, tạo điều kiện giúp nghệ thuật sân khấu cải lương mãi là sân khấu thấm đẫm hơi thở và hồn cốt dân tộc.